Cục Di sản Văn hóa mới có văn bản gửi các bảo tàng trong hệ thống Bảo tàng Việt Nam về định hướng hoạt động kỷ niệm Ngày Quốc tế Bảo tàng 18 tháng 5.
Với chủ đề Bảo tàng là trung tâm văn hóa, tương lai của truyền thống.
Với chủ đề này, bên cạnh những nhiệm vụ truyền thống như nghiên cứu, sưu tầm và bảo quản, trưng bày.
Bảo tàng ngày nay còn phải nỗ lực tham gia vào quá trình giải quyết các vấn đề của xã hội, hòa giải và gắn kết các cộng đồng.
Trên cơ sở đó, các bảo tàng tại Việt Nam sẽ nghiên cứu và phối hợp triển khai một số hoạt động.
Gồm miễn phí cho khách tham quan trong ngày quốc tế bảo tàng 18 tháng 5.